Một nhóm học sinh điều khiển xe máy bốc đầu, không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng.
Rồi quay clip đăng tải lên mạng xã hội để câu like.
Vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn xử lý.
Qua điều tra, lực lượng công an đã làm rõ ba người vi phạm gồm Phạm Thanh Tuyền, Nguyễn Đức Long, Hà Trung Hiếu.
Đều trú tại huyện Hữu Lũng, hiện đang là học sinh lớp 12 Trung tâm Giáo dục Thường xuyên 2 của tỉnh Lạng Sơn.
Tiến hành triệu tập, nhóm học sinh khai được gia đình mua xe cho đi học hàng ngày.
Tuy nhiên chưa có giấy phép lái xe, từng nhiều lần thực hiện hành vi bốc đầu, không đội mũ bảo hiểm.
Xe không có gương chiếu hậu, dùng khẩu trang che biển số, lạng lách đánh võng.
Nhằm trêu ghẹo, thách thức lực lượng cảnh sát giao thông, thậm chí nhờ bạn bè quay clip rồi đăng lên mạng xã hội để câu like.
Lực lượng công an đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện.
Đồng thời phối hợp với nhà trường quản lý giáo dục các trường hợp trên và yêu cầu ký cam kết không tái phạm.